Kính thưa quý vị khán giả, sau một thời gian phát sóng, chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay đã trở thành người bạn đồng hành thân quen, đáng tin cậy với khán giả của truyền hình nhân dân.
Và để có được điều ấy là công sức của cả ekip các phóng viên, biên tập viên thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh của Truyền hình Nhân dân.
Để có thể khai thác được những vấn đề nóng mang tính thời sự và cấp thiết của thành phố, các phóng viên luôn bám sát các sự kiện quan trọng diễn ra trên địa bàn.
Kết nối với các chuyên gia, những cá nhân, tổ chức có chuyên môn trong từng lĩnh vực.
Cùng với thái độ làm việc nghiêm túc, có sự chuẩn bị nghiên cứu kỹ càng.
Khi tác nghiệp, các phóng viên luôn nhạy bén và linh hoạt để trực tiếp ghi hình tại hiện trường, mang tới cho khán giả những hình ảnh mới và chân thực nhất có thể.
Công đoạn kiểm duyệt tin tức và làm hậu kỳ cho chương trình được cả ekip thực hiện tỉ mỉ, cẩn trọng, bảo đảm nội dung chính xác, hình ảnh chọn lọc và cách trình bày dễ hiểu.
Dễ truyền tải tới khán giả.
Ngoài cái việc tuyên truyền những cái hoạt động chính của thành phố thì với cái nhiệm vụ là một kênh truyền hình thiết yếu, một kênh chính luận.
Thì truyền hình nhân dân tại Thành phố Hồ Chí Minh sẽ cố gắng nêu được những vấn đề có tính chất phản biện, nói được tiếng nói của người dân.
Và từ đó thì.
với những chương trình được đầu tư công phu kỹ lưỡng thành phố hồ chí minh hôm nay đã phổ biến kiến thức kịp thời cho người dân về các chính sách của thành phố

Với những chương trình được đầu tư công phu, kỹ lưỡng, Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay đã phổ biến kiến thức kịp thời cho người dân về các chính sách của thành phố.
Phản ánh, góp phần định hướng đúng đắn cho các vấn đề trọng tâm và thu hút sự quan tâm theo dõi, ủng hộ của khán giả.
Sắp tới thì tôi nghĩ rằng nếu như trong khả năng mà cho phép thì chương trình có thể nói thêm hoặc nói sâu hơn về những cái bức xúc của người dân thành phố.
Trong vấn đề như là ngập lụt, tắc đường hoặc là những vấn đề làm sao để giải quyết khám chữa bệnh được nhanh hơn, tốt hơn.
Tôi nghĩ rằng chương trình có thể đi sâu vào và phản ánh cụ thể hơn nữa để chúng ta có thể biết được những cái mô hình mới, những cái đơn vị.
Mà đang áp dụng tốt nhất các cái ứng dụng công nghệ thông tin trong cải cách hành chính, trong nâng cao chất lượng phục vụ người dân.
Trong y tế, giáo dục, giao thông để người dân biết đến và ủng hộ cho các cái sự thay đổi đó.
Mời quý vị chú ý theo dõi chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay vào 20 giờ thứ sáu hàng tuần trên sóng truyền hình nhân dân.
Còn sau đây, Mỹ Linh xin mời quý vị khán giả cùng đến với những chương trình mới hấp dẫn sẽ lên sóng truyền hình nhân dân trong tuần sau.
chương trình tp hcm
Thời lượng của chương trình Kết nối khán giả tới đây là kết thúc.
Hy vọng quý vị khán giả tiếp tục dành sự quan tâm, ủng hộ cho các chuyên đề trên sóng truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và xin hẹn gặp lại quý vị khán giả trong các chương trình tiếp theo.
chương trình tp hcm
chương trình tp hcm